Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ nổ nghiêm trọng khiến 4 người bị thương.
Hiện công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đang bảo vệ hiện trường và tích cực điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Theo đó vào khoảng mười một h ngày 22 tháng 2, tại nhà anh Tô Mạnh Tường sinh năm 1996.
Trú tại thôn 3 xã Yatomot đã phát ra một tiếng nổ lớn làm bốn người bị thương.
Các nạn nhân bị thương là Tô Mạnh Tường, Bùi Thị Phúc, Tô Thị Hằng và Vi Việt Quang.
Trong đó hai nạn nhân bị thương nặng là Tô Mạnh Tường và Vi Việt Quang đều được chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh.
Hai nạn nhân còn lại được cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Ea Súp.
Trong đó bệnh nhân Vi Việt Quang bị cụt hai tay và đa chấn thương.
Bệnh nhân Tô Mạnh Tường bị cụt tay trái cùng nhiều vết thương vùng mặt, cổ và chân.
Hiện hai bệnh nhân đang được điều trị tại phòng hồi sức tích cực và dần hồi phục các chỉ số sinh tồn.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắc tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngày 23 tháng 2, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tại tp hcm cho biết.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tại tp hcm phối hợp với Công an xã Hồ Thị Kỷ, Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã bắt đối tượng Danh Tiến, 27 tuổi, quê ở Sóc Trăng.
Tiến chính là người liên quan đến vụ chém bác sĩ Chiêm Quốc Thái tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, tp Hcm vào ngày 28 tháng 3 năm 2018.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3 năm 2018, ông Thái bị nhóm người trong đó có Tiến dùng dao truy sát ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Sau thời gian điều tra, công an đã bắt 6 người có liên quan.
Đến ngày 19 tháng 7 năm 2018, Tiến bị khởi tố.
Công an tp hcm sau đó đã ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Cho đến ngày hôm qua, ngày 23 tháng 2, trinh sát phát hiện Tiến bỏ trốn về quê vợ ở xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Nên đã khống chế bắt giữ.
Bước đầu Tiến khai nhận cùng bốn người là Ngôn, Tuấn, Sáng và một.
Người phụ nữ đã chém bác sĩ Chiêm Quốc Thái ở quận 1.
Sau đó Tiến được chia 30 triệu đồng.
Được biết, Tiến từng có một tiền án về đồng phạm giết người xảy ra tại tỉnh Sóc Trăng.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang di lý và bàn giao Tiến cho Công an tp hcm xử lý.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Minh Trí, 46 tuổi.
Trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 9 năm 2018, Trí cùng với Nguyễn Viết Thiết và hai người khác.
Đến một quán nhậu ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, vừa nhậu vừa đánh bài.
Trong lúc nhậu giữa Trí và Thiết xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trí đã lấy cây búa dùng để làm hồ đập mạnh vào đầu làm Thiết ngã xuống đất.
Thấy Thiết ngồi dậy định bỏ chạy, Trí tiếp tục dùng búa đánh trúng vào mặt làm nạn nhân bất tỉnh.
Gây án xong, Trí bỏ trốn đến huyện Kiên Lương thì bị bắt.
Còn Thiết được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Trí gây ra cho Thiết là 47.
Ngoài mức án 12 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại với số tiền gần 60 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Phước, chú tại xã An Lục Long, huyện Châu Thành.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, công an huyện Đức Huệ nhận được tin báo có một vụ mất trộm xe mô tô nhãn hiệu Honda tại tp hcm.
Chiếc xe bị trộm có gắn định vị và bị hại cung cấp.
Chiếc xe bị mất trộm đang di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Công an huyện Đức Huệ tổ chức chốt chặn, phát hiện chiếc xe có đặc điểm nêu trên.
Tại một nhà nghỉ thuộc khu phố 4 thị trấn Đông Thành, huyện Đức Huệ.
Do Nguyễn Ngọc Phước điều khiển đi từ tp hcm về.
Mặc dù biết rõ xe mô tô trên là do người khác phạm tội mà có.
Nhưng Phước vẫn cố tình nhận tiêu thụ tài sản trộm từ tp hcm về huyện Đức Huệ.
Liên quan đến dịch tả lợn châu Phi đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Vào ngày 23 tháng 2, Tri cục Chăn nuôi và Thú y Hải Phòng cho biết.
Sau khi lấy 5 mẫu huyết thanh và phủ tạng lợn chết tại hộ ông Vũ Văn Đạt.
Ở xã Chính Mỹ, huyện Thủy Nguyên xét nghiệm.
Chi cục Thú y vùng 2 đã xác nhận 2 trên 5 mẫu bệnh phẩm dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Hiện cơ quan chức năng Hải Phòng đang nhanh chóng khoanh vùng xử lý khống chế dịch bệnh lây lan.
Tiêu hủy lợn nhiễm bệnh. Đồng thời cơ quan thú y đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm các hộ chăn nuôi lân cận.
Ubnd tp Hải Phòng đã ban hành nhiều văn bản chỉ thị chỉ đạo quyết liệt.
Việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Các văn bản yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các huyện, xã, thôn.
Thường xuyên giám sát và thực hiện đúng các giải pháp trong phòng chống dịch bệnh.
Mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề ra.
Kiểm soát chặt chẽ việc vận chuyển lợn ra vào địa bàn, tăng cường tuyên truyền vận động.
Giải thích đến người dân về dịch bệnh để chủ động phòng chống, nhất là người chăn nuôi.
Các ngành các cấp trên địa bàn thành phố cùng tích cực vào cuộc phòng chống dịch, không lơ là và chủ quan.
Quản lý lao động Việt Nam tại Đài Loan thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa đưa ra một cảnh báo.
Có một số thông tin không chính xác về việc Đài Loan, Trung Quốc dừng tiếp nhận lao động Việt Nam.
Đang được chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Theo đó, trong thời gian gần đây, hai trang web http newvitality.

Đưa thông tin Đài Loan Trung Quốc vào ngày 20 tháng 2 đã ký quyết định tạm dừng tiếp nhận lao động Việt Nam.
Làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc kể từ ngày 1 tháng 3 do tỷ lệ lao động Việt Nam bỏ trốn cao.
Hoặc thông tin dừng tiếp nhận lao động của 11 huyện của tỉnh Nghệ An kể từ đầu tháng 3.
Những thông tin là không chính xác, gây hoang mang trong cộng đồng người lao động và doanh nghiệp.
Ban quản lý lao động Việt Nam tại Đài Loan cũng cảnh báo với người lao động là hai trang web trên.
Thường xuyên đưa các thông tin thất thiệt về người lao động Việt Nam làm việc tại Đài Loan, Nhật Bản.
Hoặc tại Hàn Quốc.
Ban Quản lý Lao động Việt Nam tại Đài Loan đề nghị người lao động, doanh nghiệp khi đọc được các thông tin.
Từ hai trang web trên cần phải kiểm chứng từ các cơ quan chức năng của Việt Nam hoặc Đài Loan, Trung Quốc. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.